Liên quan tới tình hình bán đảo Triều Tiên, đêm qua theo giờ Việt Nam, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã có cuộc họp bàn về vấn đề hạt nhân của Triều Tiên.
Cuộc họp diễn ra sau khi nước này vừa có vụ thử tên lửa liên lục địa vào thứ Sáu tuần trước.
Tại cuộc họp, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Rosemary DiCarlo bày tỏ quan ngại sâu sắc về chương trình vũ khí hạt nhân và tên lửa đạn đạo của Triều Tiên trong thời gian gần đây.
Nhấn mạnh từ đầu năm tới nay, Triều Tiên đã tiến hành hơn 60 vụ phóng tên lửa đạn đạo.
Trong đó, lần phóng thử vào thứ Sáu tuần trước được đánh giá là vụ thử thành công đầu tiên đối với tên lửa lớn nhất và mạnh nhất của nước này, có khả năng vươn tới toàn bộ khu vực Bắc Mỹ.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cũng kêu gọi các nước cần nối lại đối thoại và giải quyết các vấn đề căng thẳng trên cơ sở các biện pháp ngoại giao.
Về phía Triều Tiên, cần tuân thủ đầy đủ các nghĩa vụ quốc tế và nghị quyết liên quan của Hội đồng Bảo an. Những vụ thử.
Cho là để đáp trả các hoạt động diễn tập quân sự của Mỹ và Hàn Quốc.